Sau khi tiếp nhận thông tin về vụ đối tượng sử dụng súng cướp tài sản tại cửa hàng kinh doanh vàng Lương Oanh.
Phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, Công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt giữ được đối tượng chỉ sau hơn một ngày gây án.
Đối tượng là Đinh Thanh Tùng, sinh năm 1989, trú tại phường Cẩm Tây, thành phố Cẩm Phả.
Bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại xã Trung Hà, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Công an cũng thu giữ một khẩu súng là công cụ gây án.
Trước đó vào hồi 15 h 30 phút ngày 8 tháng 10, Đinh Thanh Tùng đeo khẩu trang bịt mặt đi vào cửa hàng.
Rút súng ngắn khống chế nhân viên và yêu cầu cho 200 triệu đồng vào chiếc ba lô mang theo.
Sau khi lấy được tiền, Tùng lấy xe máy bỏ chạy thì va vào một xe ô tô bán tải.
Nên ngã văng ba lô đựng tiền và súng ra ngoài.
Đối tượng nhanh chóng bỏ chạy và để lại chiếc ba lô cùng số tiền đã cướp được.